Thưa quý vị và các bạn, đến nay, ngoài ba di sản thiên nhiên thế giới.
Đất nước Việt Nam chúng ta còn có tới 14 di sản văn hóa thế giới.
Và 4 di sản tư liệu thế giới đã được UNESCO công nhận, vinh danh.
Về các di sản văn hóa vật thể thế giới, chúng ta có.
Quần thể di tích Cố đô Huế được công nhận vào ngày 11 tháng 12 năm một nghìn.
Phố cổ Hội An được công nhận ngày 4 tháng 12 năm 1997.
Thánh địa Mỹ Sơn được công nhận năm một nghìn.
Hoàng thành Thăng Long được công nhận ngày 31 tháng 7 năm 2000.
thành nhà hồ được công nhận ngày hai mươi bảy tháng sáu năm hai nghìn mười
và các di sản văn hóa phi vật thể sẽ được công nhận vào ngày mười tháng mười hai năm hai nghìn mười một
Về các di sản văn hóa phi vật thể, từ năm 2003 đến cuối năm hai nghìn.
Chúng ta có các di sản UNESCO công nhận gồm.
Nhã nhạc cung đình Huế.
Không gian văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên.
Dân ca quan họ.
Được UNESCO công nhận là di sản phi vật thể cần bảo vệ khẩn cấp ngày.

Hội gióng ở đền Phù Đồng, Gia Lâm và đền Sóc, huyện Sóc Sơn.
Hát xoan Phú Thọ.
Tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Đờn ca tài tử.
Ví dặm Nghệ Tĩnh.
Cùng với 14 di sản văn hóa vật thể và phi vật thể thế giới nêu trên.
Việt Nam còn có một di sản văn hóa hỗn hợp.
Đó là quần thể danh thắng Tràng An, Ninh Bình.
Tràng An là một trong những nơi có cảnh quan đẹp và quyến rũ nhất trên thế giới.
Phủ lên cảnh quan là thảm rừng và các tháp dạng nón hùng vĩ cao 200 mét.
Với các hố trũng hẹp khép kín, bao quanh bởi các sống núi nối liền nhau.
Các đầm lầy thông nhau qua hệ thống suối xuyên ngầm có chiều dài lên tới 1 cây số.
Ngoài ra, nơi đây còn sở hữu các di tích danh thắng.
Đã được Chính phủ Việt Nam xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt quan trọng.
Như khu du lịch sinh thái Tràng An, khu du lịch Tam Cốc Bích Động, chùa Bái Đính, cố đô Hoa Lư.
Ngày 23 tháng 6 năm 2014, tại Doha.
Với sự đồng thuận tuyệt đối của Ủy ban Di sản Thế giới.
Quần thể danh thắng Tràng An chính thức trở thành di sản thế giới hỗn hợp đầu tiên của Việt Nam.
Bên cạnh đó, chúng ta còn có 4 di sản tư liệu thế giới.
Đó là Mộc bản Triều Nguyễn được công nhận ngày 31 tháng 7.
Bia tiến sĩ Văn Miếu Quốc Tử Giám được công nhận tháng 3.
Mộc bản Kinh Phật Chùa Vĩnh Nghiêm được công nhận năm 2000.
Châu bản Triều Nguyễn được công nhận năm 2000.
Từ sau khi trở thành niềm tự hào dân tộc.
Các di sản đã nhận được sự quan tâm đặc biệt của các cấp các ngành.
Ở trung ương và địa phương, ở trong nước và quốc tế.
Tuy nhiên, có một vấn đề đặt ra hiện nay là.
Việc du lịch tăng trưởng nóng.
Thì bên cạnh lợi ích kinh tế thu được.
Cũng đang đặt ra rất nhiều áp lực trong việc giữ gìn bản sắc văn hóa.
Cũng như bảo đảm phù hợp phát triển hạ tầng, dịch vụ tại nhiều địa phương.
Thực tiễn cho thấy tăng trưởng về du lịch cần phải đi kèm mở rộng.
Nâng cao chất lượng hạ tầng dịch vụ.
Không gây tổn hại môi trường cũng như các tài sản văn hóa của đất nước.
Phần tiếp theo của chương trình hôm nay là bài.
Giải bài toán tăng trưởng nóng về du lịch của tác giả Khánh Minh.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo báo cáo năm 2018 của Tổ chức Du lịch Thế giới.
Việt Nam xếp thứ ba trong top 10 quốc gia có tốc độ tăng trưởng khách quốc tế nhanh nhất thế giới.
Đồng thời là đại diện duy nhất của châu Á.
Lọt vào danh sách 3 trong số 10 quốc gia có du lịch trải nghiệm tốt nhất thế giới.
Đặc biệt, tốc độ tăng trưởng khách quốc tế tăng gần 4 lần.
Từ 4,2 triệu lượt năm hai nghìn.
Lên 15,5 triệu lượt năm hai nghìn.
trong sáu tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Tổng số khách quốc tế đến Việt Nam tăng 7,5% so với cùng kỳ năm 2017.
Không chỉ tăng lượng khách quốc tế.
Khách trong nước cũng tăng nhanh.
Từ 20,5 triệu lượt năm hai nghìn.
Lên 80 triệu lượt năm hai nghìn.
Du lịch phát triển mạnh mẽ.
Đã đóng góp quan trọng về.
Theo báo cáo từ Tổng cục Du lịch.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Với 15,5 triệu lượt khách quốc tế.
Và 80 triệu lượt khách trong nước.
Tổng nguồn thu từ khách du lịch năm hai nghìn.
Đã mang lại hơn.

Du lịch đã đóng góp 8% cho GDP.
Cùng với những lợi ích về kinh tế.
Thì thông qua du lịch.
Văn hóa Việt Nam cũng được quảng bá mạnh mẽ.
Hơn.
Với bạn bè quốc tế.
Đóng góp từ sự phát triển của ngành du lịch.
Là không thể phủ nhận.
Tuy nhiên, nếu du lịch tiếp tục phát triển quá nóng.
Thiếu kiểm soát.
Sẽ gây nhiều hậu quả nghiêm trọng.
Theo báo cáo thường niên.
Được Ngân hàng Thế giới.
WB công bố tháng 7 năm 2015.
Du lịch Việt Nam.
Đã chạm đến điểm bùng phát.
Trong phát triển.
Các hệ lụy từ việc phát triển du lịch.
Quá nóng đã được cảnh báo.
Đang ngày càng trở nên cấp thiết.
Bởi tình trạng các điểm đến bị khai thác.
Theo lối tận thu.
Đang có chiều hướng xuất hiện ngày một nhiều.
Có thể thấy khá rõ.
Qua việc tác động của du lịch đến nền kinh tế giảm dần.
Tài sản du lịch văn hóa và thiên nhiên xuống cấp.
Sự ủng hộ của cộng đồng địa phương.
Với du lịch dần biến mất.
Tại những điểm nóng về du lịch.
Khách đông là căn nguyên.
Của nhiều ứng xử lệch lạc, mâu thuẫn.
Giữa người kinh doanh với khách du lịch.
Cũng là nguyên nhân của việc mở rộng.
Tăng số lượng các cơ sở lưu trú.
Một cách thiếu kiểm soát.
Dẫn đến hạ tầng quá tải.
Dịch vụ không đáp ứng nổi.
Câu chuyện của phố cổ Hội An, Quảng Nam.
Là một thí dụ điển hình.
Tại đô thị cổ này.
Mùa nào cũng đông du khách.
Kể cả thời điểm được cho là trái mùa.
Lượng khách đông quanh năm.
Khiến Hội An quá sức.
Trong việc đáp ứng các nhu cầu nghỉ ngơi.
Giải trí tham quan.
Một số di tích xuống cấp, biến dạng.
Không ít cơ sở lưu trú kinh doanh.
Bắt đầu có biểu hiện chộp giật rác thải.
Tràn lan tại các điểm tham quan, bãi biển.
Sự đông đúc.
Đôi khi khiến du khách ngộp thở.
Không còn cảm nhận được sự bình yên.
Và không khí trong lành.
Của đô thị cổ.
Vốn là hai yếu tố tạo nên sự hấp dẫn.
Được du khách đánh giá cao.
Khi đến Hội An.
Không chỉ tại Hội An.
Tại nhiều điểm đến nổi tiếng khác như.
Nha Trang, Hạ Long, Đà Lạt, Sapa.
Côn Đảo, Phú Quốc.
Việc quá tải lượng khách.
Cơ sở lưu trú tăng ồ ạt.
Cũng gây ra rất nhiều hệ.
Quả nặng nề đối với văn hóa, môi trường.
Cũng như đời sống, sinh hoạt.
Của người dân địa phương.
Bởi mỗi khách sạn xây mới kéo theo.
Nhu cầu về điện nước xử lý chất thải.
Và các dịch vụ đi kèm khác tăng lên.
Trong khi đó, khả năng cung cấp.
Các dịch vụ này tại không ít địa phương.
Vẫn chưa tương xứng.
Chưa kể điều kiện về hạ tầng giao thông, y tế.
Tại nhiều địa phương cũng chưa phát triển kịp.
Với sự bùng nổ của du lịch.
Gây ủn tắc giao thông, ô nhiễm môi trường.
Thậm chí không chỉ ô nhiễm môi trường.
Chung của địa phương.
Mà còn ô nhiễm chính trong vùng lõi di sản.
Ảnh hưởng nghiêm trọng.
Giá trị di sản.
Nguy cơ chảy máu di sản.
Cũng rất gần.
Nếu du lịch cứ tiếp tục phát triển ồ ạt.
Sẽ phá vỡ, làm biến mất dần.
Các nét đặc trưng của di sản nói riêng.
Và văn hóa truyền thống của địa phương.
Nguyên tắc thứ hai.
Của điều 2 Công ước Quốc tế về du lịch văn hóa.
Trong việc quản lý du lịch.
Ở những nơi có di sản quan trọng.
Được Hội đồng Di tích và Di chỉ Quốc tế.
Trực thuộc UNESCO.
Thông qua tại Mexico vào tháng 10.
Các dự án, hoạt động và phát triển du lịch.
Phải đạt được những kết quả tích cực.
Và phải giảm thiểu những tác động.
Bất lợi lên di sản.
Và lối sống của cộng đồng chủ nhà.
Mà vẫn đáp ứng được các yêu cầu.
Và ước mong của khách tham quan.
Việt Nam hiện có rất nhiều.
Di sản được UNESCO công nhận.
Như đã nêu trên.
Song đồng thời cũng đều là những điểm nóng du lịch.
Điều này cho thấy.
Đã đến lúc cần thiết phải có những giải pháp hữu hiệu.
Để giải bài toán tăng trưởng nóng về du lịch.
Bởi việc bị UNESCO rút danh hiệu di sản.
Đã từng có tiền lệ.
Và vẫn đang là một vấn đề có tính thời sự.
Tổ chức này.
Từng hai lần rút danh hiệu di sản.
Với khu bảo tồn linh dương Ả Rập.
Ở Vương quốc Oman.
Và thung lũng Elbe.
Của thành phố Dresden, Đức.
Thực trạng nêu trên cho thấy.
Phát triển cân bằng.
Là một trong các giải pháp quan trọng hàng đầu.
Có tính then chốt.
Trước mắt, cần giải quyết tình trạng lượng khách quá tải.
Tại nhiều điểm đến bằng những biện pháp quản lý.
Thực sự hiệu quả với luồng khách.
Để hạn chế số lượng khách.
Tập trung quá đông cùng một thời điểm.
Để giảm áp lực lên điểm đến.
Thí dụ, nên tham khảo ý kiến.
Của WB cho rằng.
Cần áp dụng đánh giá phân tầng.
Bằng cách thu phí cao hơn.
Để được tiếp cận những điểm.
Có nguy cơ cao hơn.
Hoặc xác định ngưỡng chi tiêu tối thiểu.
Để đón khách.
Thu giá ủn tắc.
Trong đó phí tham quan được thu cao hơn.
Tại một số điểm du lịch nhất định.
Ở thời điểm nhu cầu đạt đỉnh.
Bên cạnh đó.
Áp đặt chỉ tiêu hạn mức rõ ràng.
Về số lượng khách tối đa.
Được đến những địa điểm nhất định.
Vào thời điểm cụ thể.
Đã có rất nhiều điểm du lịch nổi tiếng.
Trên thế giới sử dụng các giải pháp này.
Nhằm giữ lại giá trị văn hóa.
Cốt lõi của điểm đến.
Đồng thời vẫn bảo đảm duy trì lượng du khách cần thiết.
Như chính quyền thành phố Barcelona.
Tây Ban Nha.
Đã đóng cửa các khách sạn mới mọc lên.
Trong khu vực trung tâm lịch sử của thành phố.
Để hạn chế lượng tàu thuyền cập cảng.
Tránh tác động xấu đến môi trường.
Tương tự Amsterdam.
Thành phố có chưa tới 1 triệu dân.
Nhưng lại đón hơn 19 triệu du khách mỗi năm.
Cũng giảm lượng du khách.
Bằng cách áp dụng mức thuế.
Cho mọi khách sạn.
Đồng thời hạn chế hoạt động của dịch vụ.
Cho thuê nhà ngắn hạn trên Airbnb.
Một hệ thống đặt.
và cho thuê phòng căn hộ trực tuyến.
Còn tại New Zealand.
Để tránh tình trạng quá tải.
Cục Bảo tồn nước này.
Đã áp dụng hệ thống đặt trước bắt buộc.
Đối với du khách muốn tham gia.
Một số chuyến du lịch dài ngày.
Đến các điểm du lịch tự nhiên.
Tại những di tích nổi tiếng như.
Machu Picchu, Peru.
Hay công viên Güell, Tây Ban Nha.
Để ngăn chặn tình trạng.
Xuống cấp của di tích.
Chính quyền các nước này đều thực hiện.
Bán loại vé giới hạn thời gian tham quan.
Trong khi đó.
Để khống chế lượng khách du lịch.
Nước này đã yêu cầu du khách.
Phải mua chuyến trọn gói.
Của các công ty du lịch trong nước.
Bảo đảm mỗi du khách.
Phải tiêu ít nhất từ 200 đến 250 đô la Mỹ một ngày.
Tại Việt Nam.
Trong khi chờ giải pháp tối ưu.
Cũng như đánh giá toàn diện.
Của các nhà khoa học trong nước và quốc tế.
Về việc trùng tu bảo vệ di tích chùa Cầu.
Sẽ hạn chế lượng du khách.
Bằng cách giới hạn không vượt quá.
Người một lượt khi lên tham quan chùa.
Trong báo cáo thường niên.
Tổ chức này cũng đưa ra lời khuyên cho Việt Nam.
Về việc sử dụng công nghệ số.
Để kiểm soát đám đông hiệu quả hơn.
WB lấy thí dụ.
Về trường hợp đảo El Nido, Philippines.
Đã khống chế lượng khách hiệu quả.
Bằng cách dùng các ứng dụng số.
Để phân bổ du khách.
Theo khoảng thời gian cụ thể.
Ngoài giải pháp hạn chế số du khách.
Có thể thực hiện chính sách khuếch tán.
Để không gây áp lực.
Tại các điểm đến trung tâm.
Bằng cách tạo thêm nhiều sản phẩm du lịch mới.
Mở rộng các vùng du lịch vệ tinh.
Du lịch Khánh Hòa.
đang làm khá tốt điều này.
Với 380 cây số bờ biển.
Có nhiều vịnh, đầm, đảo đẹp.
Địa phương này là điểm đến.
Thu hút đông đảo du khách.
Ước tính chỉ trong 6 tháng đầu năm 2015.
Khánh Hòa đón hơn.
4,14 triệu lượt khách du lịch.
Tăng hơn mười một.
So với cùng kỳ.
Du khách đến Khánh Hòa lại tập trung phần lớn.
Tại vịnh Nha Trang.
Biến Nha Trang từ một đô thị biển thoáng đãng.
Thành một đô thị nén.
Với người, khách sạn, xe cộ.
Và ủn tắc.
Để khắc phục tình trạng quá tải du khách.
Tại khu vực trung tâm.
Khánh Hòa đã thực hiện thu hút đầu tư.
Ở hai khu vực mới.
Là Bắc bán đảo Cam Ranh và Nam Vịnh Vân Phong.
Nhằm mở rộng địa giới du lịch.
Tạo thêm các vệ tinh du lịch.
Hội An cũng đã mở rộng khu vực du lịch.
Ra vùng ven phố cổ.
Với mô hình du lịch cộng đồng.
Tại các làng nghề như.
Làng nghề Chiêm Tây cách Hội An 2 cây số.
Song song với việc quản lý hiệu quả luồng khách.
Các cơ quan chức năng cũng cần.
Phối hợp các bộ ngành liên quan.
Nâng cao tiêu chuẩn chất lượng.
Cải thiện dịch vụ và hạ tầng cơ bản.
Tại các điểm đến.
Đồng thời tăng cường hoàn thiện.
Mở rộng hạ tầng giao thông đường bộ.
Đường hàng không, dịch vụ y tế trong nước.
Giảm tình trạng quá tải.
Với lượng du khách ngày càng tăng.
Và các tài sản văn hóa.
Là những giá trị quan trọng của một quốc gia.
Nhưng lại khó có thể tồn tại vĩnh cửu.
Dưới tác động của thời gian và con người.
Vì thế, không thể chấp nhận.
Hy sinh môi trường.
Hy sinh tài sản văn hóa.
Để đánh đổi tăng trưởng du lịch.
Và việc bảo đảm.
Hiện thực hóa.
Nguyên tắc quan trọng này.
Đang không chỉ đòi hỏi vai trò trách nhiệm.
Của ngành du lịch nói riêng.
Hay các địa phương.
Mà cần có sự vào cuộc của hệ thống chính trị.
Bảo đảm ngành du lịch đất nước.
Ngày càng phát triển lành mạnh, bền vững.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Giải bài toán tăng trưởng nóng.
Về du lịch của tác giả Khánh Minh.
Bài đăng trong một bình luận phê phán báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.